Chuyển sang những tin tức mới nhất về tình hình giao thông trong nước.
Thưa quý vị, tối ngày 15 tháng 5, một vụ tai nạn giao thông xảy ra giữa 5 xe ô tô trên đường vành đai 3 trên cao.
Theo hướng Mai Dịch đi Linh Đàm, khiến cho giao thông ùn tắc kéo dài.
Khoảng 20 giờ ngày 15 tháng 5, tại đường vành đai 3 trên cao, hướng Mai Dịch đi Linh Đàm.
Một chiếc xe tải tông vào đuôi một xe ô tô tải khác dừng đỗ không cảnh báo trên làn đường phía ngoài cùng.
Được phép chạy xe với tốc độ 80 km trên giờ.
Cũng tại thời điểm này, ba xe ô tô con đi cùng chiều phía sau xe tải trên cũng lần lượt tông vào đuôi nhau.
Trong đó, một chiếc xe ô tô hiệu Ford không giữ khoảng cách, không làm chủ tốc độ.
Nên tông mạnh vào đuôi xe ô tô hiệu Honda phía trước, khiến xe này bị lật, chắn ngang đường vành đai 3 trên cao.
Vụ tai nạn xảy ra khiến giao thông trên tuyến đường này bị ùn tắc kéo dài hàng km.
Các lối rẽ trên đường vành đai 3 cũng xảy ra tình trạng trên.
Ảnh hưởng đến việc lưu thông của đường Phạm Hùng, Nguyễn Xiển.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân được cho là do xe tải mang biển kiểm soát 98C 020XX gặp sự cố dừng giữa đường.
Bốn xe ô tô phía sau đâm dồn toa. Sự việc khiến tuyến đường vành đai 3 trên cao bị ùn tắc kéo dài.
Ngay sau đó, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 14, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 7 và đội cảnh sát giao thông số 6 phân luồng phương tiện từ xa.
Toàn bộ lối lên đường vành đai 3 hướng Mai Dịch Linh Đàm tạm thời bị phong tỏa, không cho xe cộ đi lại để xử lý vụ việc.
Theo đội cảnh sát giao thông số 14, vụ tai nạn khiến các phương tiện bị hư hỏng nặng, nhưng may mắn không xảy ra thương vong.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội khuyến cáo người điều khiển phương tiện di chuyển ở vành đai 3 trên cao.
Chủ động chọn lộ trình đi lại.